Để kịp thời động viên giúp đỡ các nạn nhân bị bán sang nước ngoài trở về ổn định đời sống.
Đặc biệt là các nạn nhân người đồng bào dân tộc thiểu số. Ngày 7 tháng 12.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với chính quyền huyện Đam Rông hỗ trợ giúp đỡ chị Cơ Lương.
Chú thôn Đạ Môn, xã Đạ Cơ Nàng, huyện Đam Rông.
Chị Ca Lương là nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc năm 2012 và được giải cứu trở về địa phương.
Hiện thuộc diện hộ nghèo, đang phải nuôi mẹ già và hai con nhỏ.
Trước đó, Công an tỉnh Lâm Đồng đã hỗ trợ cho ca viên chú xã Đạ Cân Nàng 5 triệu đồng.
Cũng là nạn nhân bị lừa bán sang Trung Quốc, có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn.
Cả bố và mẹ già yếu đang sinh sống tại xã Đạ Ca Nàng.
Việc công an tỉnh Lâm Đồng hỗ trợ các nạn nhân bị bán sang nước ngoài trở về.
Nhằm động viên giúp đỡ họ tạm thời vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.